Được tin cựu Tổng thống Cộng hòa Ghana Jerry John Rawlings từ trần, ngày hôm nay 16 tháng 11.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện chia buồn đến ngài Nana Akufo Addo.
Tổng thống nước Cộng hòa Ghana.